Hưởng ứng Ngày Viêm mảng não Thế giới ngày 24 tháng 4, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức gặp mặt các gia đình có con mắc bệnh viêm mảng não.
Nhằm chia sẻ cũng như hướng dẫn người dân cách phòng ngừa bệnh, phục hồi chức năng cho trẻ mắc bệnh nếu bị di chứng.
Và tập huấn cho các bác sĩ có thêm kinh nghiệm trong chăm sóc điều trị căn bệnh này.
Thấy con sốt cao không hạ và có nhiều bất thường, gia đình đưa bệnh nhi này vào viện thì được chẩn đoán viêm màng não mủ khi mới chỉ 8 tháng tuổi.
Được biết, trước đó em chưa được tiêm phòng mũi nào.
Phương thì cái vaccine mình muốn đăng ký vaccine dịch vụ nên là hiện tại mình chưa tiêm được, chưa đăng ký được cái vaccine dịch vụ đấy, mình chưa tiêm được.
Mỗi năm Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận từ 500 đến 700 ca mắc viêm mảng não.
Thời điểm hiện tại, chỉ tính riêng Trung tâm Y học lâm sàng các bệnh nhiệt đới trẻ em, Bệnh viện Nhi Trung ương đang tiếp nhận 30 trường hợp, có những bệnh nhi rất nặng.
Viêm mảng não là căn bệnh nguy hiểm bởi tùy từng nguyên nhân gây bệnh mà tỷ lệ để lại di chứng có thể từ 30 đến 70% số ca mắc.
Chỉ khoảng 50% số ca được chữa khỏi và có tới 3% trường hợp tử vong.
Với các di chứng về tinh thần, ví dụ như những cái đứa trẻ đấy nó sẽ không nắm được, thờ ơ với mọi thứ xung quanh và nó gây ra cái cơn la hét, cơn hoảng loạn, và lâu dài thì một số cháu có thể có những cái tình trạng động kinh.
Còn với những cái di chứng về vận động của các cháu thì có thể là liệt nửa người hoặc là co cứng chân tay.
Mặc dù nguy hiểm, nhưng hiện nay viêm mảng não đã có vaccine phòng bệnh.
Với một số chủng virus vi khuẩn gây ra. Đây cũng là biện pháp phòng bệnh hữu hiệu nhất, làm giảm nguy cơ mắc, giảm tỷ lệ biến chứng do bệnh.
Đáng nói, mũi tiêm này ngoài vaccine phòng riêng thì còn có trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia ở vaccine 5 trong 1.
Đa số là nếu trẻ đã được tiêm phòng rồi thì không mắc căn bệnh này.
Tuy nhiên trong viêm não màng não thì còn có tới khoảng hơn hơn 30% là mình chưa tìm được những căn nguyên.
Và chúng ta phải phòng bệnh bằng.
Không đặc hiệu tức là gì? Tức là phải có cái môi trường thông thoáng, sạch sẽ và hạn chế được những cái muỗi đốt.
Hiện sắp vào cao điểm viêm mảng não có thể gia tăng.
Vì vậy các gia đình cần chủ động phòng ngừa cho con em mình ngay.
Nếu trẻ có bất kỳ dấu hiệu ban đầu nào như sốt cao, co giật, kích động, rồi ly bì hôn mê, nôn, đau đầu, liệt mặt hoặc chi.
Cần đưa trẻ đến bệnh viện sớm nhất để được điều trị kịp thời.